Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, có không ít doanh nghiệp nợ công nhân tiền lương và bảo hiểm xã hội nhiều tháng liền.
Thậm chí có doanh nghiệp dù đang trốn đóng nợ bảo hiểm xã hội nhưng vẫn trừ lương hàng tháng của người lao động và đẩy hàng nghìn người vào hoàn cảnh khó khăn.
Đây cũng là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến nhiều vụ công nhân bức xúc tụ tập phản đối, gây mất ổn định trong xã hội.
Doanh nghiệp nợ lương và bảo hiểm xã hội thường do gặp khó khăn, rủi ro bất khả kháng trong kinh doanh.
Nhưng thực tế cũng cho thấy không loại trừ trường hợp một số chủ doanh nghiệp coi nợ lương, bảo hiểm xã hội như một cách thức vay vốn không lãi.
Và tệ hơn là cố tình chây ì, bỏ trốn, mất tích hoặc ngừng hoạt động bất thường vào các dịp giáp Tết.
Hoặc thời điểm sắp hết hạn hưởng ưu đãi đầu tư nhằm xù lương tránh bảo hiểm xã hội, trốn thuế, né thưởng Tết.
Trên nhiều số báo ra ngày hôm nay đã chia sẻ những câu chuyện về những chuyến xe từ mọi miền Tổ quốc đưa công nhân về quê ăn Tết.
Những chuyến xe đầy ắp ân tình của cán bộ công đoàn, người sử dụng lao động, chính quyền địa phương, các nhà hảo tâm dành cho đoàn viên người lao động.
Những chuyến xe chở cả niềm tin hy vọng ở một năm mới thành công hơn nữa trong sản xuất, trong quan hệ lao động hài hòa.
Chuyến xe cũng là sợi dây kết nối tinh thần trách nhiệm, cam kết của người lao động sẽ trở lại doanh nghiệp đúng hẹn.
Nhanh chóng bắt tay và thực hiện những đơn hàng mới đang chờ đợi đầu xuân.
Gian nan giữ chân công nhân ngành đường sắt là nhan đề bài viết trên báo Thời Nay.
Một con số thống kê của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho thấy, chỉ trong 9 tháng năm 2017 đã có 508 người lao động trong khối quản lý.
Bảo trì kết cấu hạ tầng đường sắt xin thôi việc. Công việc vất vả, nguy hiểm nhưng thu nhập lại thấp là lý do tạo nên làn sóng bỏ việc này.
Theo ông Đoàn Duy Hoạch, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam cho biết, mặc dù lao động tuần đường, gác chắn đặc thù công việc vất vả.
Song chức danh lao động hưởng lương theo bậc thợ không có năng suất lao động nên không có cơ sở để nâng lương so với mức lương cơ bản.
Chỉ có thể tăng lương khi doanh nghiệp có lợi nhuận.
Còn trên báo Lao động có bài viết tài xế vùng biên thêm một cái Tết trên đường.
Đã là những ngày cuối cùng của năm cũ, hàng trăm tài xế vẫn còn dồn ứ nơi cửa khẩu tỉnh Lạng Sơn.
Vợ, bố mẹ, bạn bè gọi điện giục họ về ăn Tết, mà về được hay không, không ai quyết được.
Ngày này qua ngày khác họ phải chờ, chờ hết tắc đường.
Chờ xe sang bằng tường Trung Quốc để dỡ hàng, chờ bán được hàng.
Chờ đến khi tay cầm cả túi xách tiền hàng lên tới vài trăm triệu, có khi cả tỷ đồng thì mới yên tâm thở phào.
Nhằm đáp ứng tối đa nhu cầu đi lại của hành khách trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Các đơn vị vận tải từ đường bộ, đường sắt cho đến hàng không đã sớm chủ động có phương án tăng tải.
Bán vé và bố trí phương tiện sẵn sàng giải tỏa khách trong những ngày cao điểm.
Các cơ quan chức năng cũng bố trí lực lượng trên các tuyến đường cửa ngõ, đường hướng tâm và các nút giao thông trọng yếu.
Để phân luồng, hướng dẫn giao thông nhằm giảm ùn tắc.
Giao thông dịp Tết, hàng loạt giải pháp hạ nhiệt là bài viết được đăng tải trên báo Hà Nội Mới.
Ubnd thành phố và Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã sớm chỉ đạo các đơn vị vận tải bảo dưỡng.
Sửa chữa phương tiện, huy động tối đa phương tiện phục vụ vận chuyển khách.
Không để khách tồn đọng tại các bến xe, không được tăng giá vé, không thu phụ phí.
Trong khi đó, theo ông Vũ Ngọc Kiểm, Phó Giám đốc Cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Nhà ga hành khách T2 có 96 quầy thủ tục hàng không phục vụ chuyến bay quốc tế.
Nhà ga hành khách T1 phục vụ chuyến bay nội địa duy trì 88 đến 92 quầy tại sảnh.
Về đường sắt, theo đại diện ga Hà Nội, trong cao điểm Tết Nguyên đán.
Hà Nội chạy 28 đôi tàu ngày đêm, riêng tuyến Thống Nhất là 17 đôi tàu ngày đêm.
Mục vấn đề hôm nay, báo Thời nay có bài viết Tết lựa chọn và điều chỉnh.
Có nhiều lý giải bằng luận cứ khoa học cho sự tồn tại bền vững đến hôm nay.
Về phong tục đón Tết cổ truyền của dân tộc.
Và trong cảm quan phổ biến của cộng đồng, Tết Nguyên đán đã trở nên một phần không thể thiếu.
Trong sinh hoạt văn hóa, đời sống người Việt.
Đã là lựa chọn của văn hóa cộng đồng mang ý nguyện tình cảm chung của đông đảo người trong đất nước.
Thì những gợi ý cho sự thay đổi hoàn toàn. Thôi ăn Tết ta.
Chỉ dùng Tết Tây là rất khó.
Và thực tế đã khó nhận được sự đồng thuận rộng rãi.
Việc bỏ truyền thống tốt đẹp của dân tộc là không thể được.
Nhưng những cách để truyền thống được duy trì lành mạnh, an toàn, tiết kiệm.
Có tính thẩm mỹ, giàu ý nghĩa văn hóa thì rất nên được đón nhận và thực hiện.
Và như vậy không chỉ là bất di bất dịch mà chính việc lưu giữ duy trì Tết cổ truyền của dân tộc.
Cũng cần có sự sáng tạo, có những nét mới, hài hòa với sự lựa chọn của nhân dân.
Làm giàu có thêm cho tâm hồn, văn hóa của cộng đồng.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.